Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp do dịch COVID-19 lây lan nhanh trên địa bàn phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Tỉnh Bình Dương đã phong tỏa toàn bộ phường Tân Phước Khánh để truy vết sàng lọc, khống chế sự lây lan trong cộng đồng.
Thời gian phong tỏa từ 0 giờ ngày 20 tháng 6 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Bình Dương, ổ dịch tại phường Tân Phước Khánh đang diễn biến phức tạp, có chiều hướng lây lan nhanh.
Ca bệnh đã xâm nhập vào nhiều công ty, lây lan ra các khu nhà trọ công nhân, do đó rất khó kiểm soát và có thể tiếp tục xuất hiện các ca bệnh trong thời gian tới.
Hiện ngành chức năng đang tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm cho gần 10.000 người dân liên quan đến các ca mắc COVID-19 tại phường Tân Phước Khánh.
Thị xã Tân Uyên đề nghị mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết khi mua lương thực, thực phẩm, thuốc men hay cấp cứu.
Đồng thời yêu cầu người dân tự giác chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.